Tuấn có vai trò đi tìm các mối mua pháo để tiêu thụ. Liên tiếp trong những ngày qua, đội quản lý thị trường số 2 Cục Quản lý thị trường tỉnh Lạng Sơn.
Đã phối hợp với đội 389 tỉnh Lạng Sơn phát hiện, bắt giữ, xử lý 6 xe khách loại 16 chỗ.
Có hành vi vận chuyển hàng nhập lậu, hàng giả lưu thông qua địa bàn quản lý.
Sáu xe khách loại 16 chỗ bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ đã được tháo hết ghế ngồi.
Để vận chuyển hàng hóa có dấu hiệu nhập lậu từ khu vực thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Lưu thông theo tuyến quốc lộ 1B và 1A về các tỉnh phía sau.
Qua công tác kiểm tra, lực lượng chức năng xác định ngoài các mặt hàng tiêu dùng.
Có hóa đơn chứng từ đi kèm có giá trị ước tính khoảng gần 600 triệu đồng.
Trên 6 xe khách bị bắt giữ còn có 24 máy tính xách tay đã qua sử dụng.
Cùng nhiều hàng hóa nhập lậu và có dấu hiệu giả mạo một số nhãn hàng hóa đã được bảo hộ.
Tại Việt Nam như Nike, Adidas, Louis Vuitton, Chanel và Rolex, bao gồm các mặt hàng là đồng hồ.
Giày thể thao, ví da, quần bò với tổng số gần 1.700 đơn vị sản phẩm.
Có trị giá ước tính khoảng trên 200 triệu đồng.
Dùng xe công vào việc riêng sẽ bị phạt 20 triệu đồng.
Quán karaoke không được hoạt động sau 0 giờ là những quy định nổi bật có hiệu lực từ tháng 9 năm 2019. Nghị định 63.
nghị định sáu mươi ba hai nghìn mười chín về sự phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực quản lý
Sử dụng tài sản công, thực hành tiết kiệm chống lãng phí, dự trữ quốc gia, kho bạc nhà nước.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9 năm 2019.
Theo đó, trường hợp dùng xe ô tô, máy móc, tài sản công vào việc riêng sẽ bị phạt tiền tới 20 triệu đồng.
Tương tự, hành vi cho mượn tài sản công sai quy định sẽ bị xử phạt tới 60 triệu đồng.
Từ tháng 9, các quán karaoke chỉ được hoạt động đến 0 giờ, các vũ trường hoạt động tới 2 giờ sáng.
Cả hai dịch vụ này đều không được mở cửa trước 8 giờ sáng.
Nhân viên quán hát phải đeo bảng tên không dưới 18 tuổi.
Quán karaoke có diện tích tối thiểu là 20 m hai, vũ trường phải có diện tích tối thiểu 80 m hai, không kể công trình phụ.
Địa điểm vũ trường phải cách trường học và bệnh viện từ 200 m trở lên.
Kể từ ngày 20 tháng 9, các trường hợp thực hiện đăng ký doanh nghiệp qua mạng sẽ được miễn lệ phí.
Những trường hợp khác, lệ phí đăng ký doanh nghiệp là 50.000 đồng một lần.
Lệ phí cung cấp thông tin giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp, giấy chứng nhận hoạt động chi nhánh, văn phòng đại diện, địa điểm kinh doanh là 20.000 đồng một bản.
Thông tin từ các doanh nghiệp đầu mối kinh doanh ga khu vực phía Nam, bắt đầu từ ngày hôm nay, mùng 1 tháng 9, giá ga sẽ giảm nhẹ 3.000 đồng một bình 12 kg.
Bình ga 12 kg của Petro Vietnam Gas có giá bán lẻ tối đa đến tay.
Người tiêu dùng là 293.000 đồng, Petrolimex Ga Sài Gòn 303.500 đồng.
Các thương hiệu ga khác như Citygas, EFF Gas cũng có giá bán lẻ không quá 300.000 đồng một bình 12 kg.
Theo Chi hội ga miền Nam, giá ga thế giới tháng 9 công bố 350 đô la Mỹ một tấn, giảm 10 đô la Mỹ một tấn so với tháng 8.
Như vậy là sau 5 tháng giá ga liên tục tăng với tổng mức tăng 42.000 đồng một bình 12 kg.
Đây là lần thứ ba trong năm giá ga giảm với tổng mức giảm là 55.000 đồng một bình 12 kg.
Cán cân thương mại hàng hóa 8 tháng năm 2019 ước tính xuất siêu 3,4 tỷ đô la Mỹ, trong đó riêng tháng 8 xuất siêu 1,7 tỷ đô la Mỹ.
Kết quả này chủ yếu nhờ đóng góp của nhóm hàng điện thoại và linh kiện xuất khẩu.
Trong 8 tháng có 26 mặt hàng đạt giá trị xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ, chiếm tới 89,5% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Năm mặt hàng đạt giá trị trên 10 tỷ đô la Mỹ, chiếm 5.
Trong đó, điện thoại và linh kiện có giá trị xuất khẩu lớn nhất đạt 33 tỷ đô la Mỹ, chiếm 19,4% tổng kim ngạch hàng hóa xuất khẩu, tăng 4,3% so với cùng kỳ năm trước.
Tiếp đến là hàng dệt may, giày dép, máy móc thiết bị, dụng cụ phụ tùng, gỗ và sản phẩm gỗ, phương tiện vận tải và phụ tùng.
Trong 8 tháng, hầu hết các mặt hàng trong nhóm nông lâm nghiệp, thủy sản có kim ngạch xuất khẩu giảm so với cùng kỳ năm trước.
Hoa Kỳ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam, tiếp đến là thị trường EU, Trung Quốc và ASEAN.
Thưa quý vị, những năm gần đây khi mà giá cà phê và hồ tiêu liên tục sụt giảm.
Thì đối với những hộ dân trồng sen cây mắc ca trong vườn cà phê, vườn tiêu vẫn luôn luôn có thu nhập ổn định.
Đó là nhờ vào việc chính quyền địa phương đã kịp thời có những giải pháp để tạo ra đầu ra, nâng cao giá trị thương phẩm mắc ca.
Ghi nhận tại tỉnh Đắk Lắk.
Đây là vườn cà phê trồng sen cây mắc ca.
Của ông Ibrak Kanun ở xã Hòa Đông, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Hiện ông đang trồng sen 200 cây mắc ca trong diện tích 1 hectare cà phê của mình.
Với giá bán cà phê trong những năm gần đây xuống thấp.
Thì gia đình ông vẫn luôn có thu nhập ổn định từ việc bán hạt mắc ca.
So với tiêu với là cà phê thì công đầu tư thu hoạch cũng rất là nhiều.
Với lại cái giá cả nó cũng không có ổn định.
Như mắc ca năm nay thì giá từ 90 đến 120, thấy nó đỡ hơn so.
Với mục đích thu mua nguyên liệu tươi cũng như chế biến tại chỗ.
Nhằm giữ giá trị dinh dưỡng và tạo đầu ra ổn định cho người trồng mắc ca.
Hiện xã Hòa Đông, huyện Crong Park cũng đã có hợp tác xã thu mua chế biến hạt này.
Đây là một trong ba cơ sở chế biến mắc ca đang có của tỉnh Đắk Lắk.
Vào mùa thu hoạch mắc ca thì hợp tác xã chúng tôi một ngày có thể thu được khoảng 1 tấn.
Đầu ra thì cũng khoảng 1 tấn.
Trên một ngày. Thì nói chung là nó cũng thị trường nó cũng đang đi dần vào ổn định.
Trong quá trình chế biến của hợp tác xã thì hoàn toàn nói chung là giữ nguyên vẹn cái phẩm chất của hạt mắc ca không qua.
Không dùng những cái chất bảo quản cũng như là không có tẩm ướp như toàn là nguyên liệu thô của.
Để giữ những cái đàn đạt dinh dưỡng cao nhất.
Tại tỉnh Đắk Lắk, ngoài huyện Krong Pak thì các huyện khác như Krông Năng.
Ea Súp cũng là những địa phương đang phát triển trồng cây mắc ca và cho người dân thu nhập ổn định. Hiện sản phẩm hạt mắc ca của tỉnh Đắk Lắk được người tiêu dùng đánh giá có chất lượng tốt so với những vùng trồng mắc ca khác của khu vực Tây Nguyên.